Ngành y tế tỉnh Hà Nam đã xác định được 81 trường hợp F1, 297 trường hợp F2 của ca bệnh dương tính với virus SARS-CoV-2.
Tại Hàn Quốc, quê ở xã Nhật Tân, huyện Kim Bảng.
Kết quả xét nghiệm 57 mẫu bệnh phẩm được thực hiện ngày 26 tháng 8 đã cho kết quả âm tính lần 1.
Trong đó có bố mẹ và em trai sinh sống cùng nhà với bệnh nhân.
Đối với các trường hợp F2, ngành y tế khuyến cáo người dân thực hiện khai báo y tế và tự cách ly theo dõi sức khỏe tại nhà.
Chính quyền địa phương đã phong tỏa cách ly y tế khu vực thôn 6 xã Nhật Tân từ 0 giờ ngày 26 tháng 8.